Trong khuôn khổ Diễn đàn Trẻ Em Quốc gia lần thứ 6 diễn ra từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 8.
Hôm nay, 169 trẻ em đại diện cho trẻ em của 44 tỉnh, thành phố và đơn vị đã có phiên đối thoại.
Với đại diện lãnh đạo chính phủ, các bộ ngành, tổ chức về các vấn đề các em quan tâm.
Phát biểu tại cuộc đối thoại, Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về trẻ em Vũ Đức Đam.
Đã yêu cầu các cơ quan, ban ngành, những người hoạt động vì trẻ em cần phải có những hành động thiết thực.
Trong công tác bảo vệ trẻ em trong thời gian tới, tránh việc chỉ dừng lại ở kêu gọi.
Diễn đàn Trẻ em Quốc gia lần thứ 6 với chủ đề Trẻ em với các vấn đề của trẻ em được tổ chức trong 3 ngày.
Đã tập trung vào nhiều cuộc thảo luận, đối thoại, trao đổi các vấn đề bao gồm phòng chống bạo lực.
Xâm hại tình dục trẻ em, phòng chống tai nạn thương tích trẻ em, an toàn trên môi trường mạng.
Giáo dục đạo đức lối sống, chăm sóc sức khỏe, phát triển toàn diện trẻ em.
Hoạt động của diễn đàn.
Trẻ em cũng thể hiện rõ việc tuân thủ về quyền trẻ em được quy định tại Hiến pháp năm hai nghìn mười.
Và luật trẻ em năm hai nghìn mười.
Kết thúc diễn đàn, các em đã đưa được ra 22 thông điệp kiến nghị.
Những kiến nghị của em về sử dụng mạng an toàn cho trẻ em là.
Em muốn những biện pháp trừng phạt về những người vi phạm luật mạng xã hội được cao hơn.
Tại thì là trẻ em vùng sâu vùng xa.
Chưa có những lớp tuyên truyền và tập huấn nhiều và phổ biến.
Chúng con muốn nhân rộng và lan tỏa rõ luật về trẻ em cần làm gì và không nên làm gì.
Tại diễn đàn, lãnh đạo chính phủ, quốc hội, các bộ ban ngành và các tổ chức.
Đã lắng nghe cũng như thể hiện sự quan tâm của mình đối với các vấn đề của trẻ em.
Đặc biệt đối với các vấn đề xâm hại tình dục, an toàn trên môi trường mạng.
Hay vấn đề bảo vệ trẻ em vùng sâu vùng xa được bày tỏ.
Hết sức chân thành.
Các cấp chính quyền là phải bố trí ngay cái người làm công tác bảo vệ trẻ em.
Và vừa rồi Ủy ban Quốc gia về trẻ em đấy họp thì Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam là Chủ tịch Ủy ban Quốc gia.
Cũng đã chỉ đạo là phải thành lập cái ban bảo vệ trẻ em ở cấp xã.
Giao cho chủ tịch ủy ban phải là trưởng cái ban đấy.
Sau diễn đàn, 22 thông điệp kiến nghị sẽ được gửi tới các cơ quan tổ chức.
Các nhà hoạch định chính sách, Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng.
Của Quốc hội sẽ tăng cường giám sát, thực hiện các cam kết của chính phủ.
Các bộ, ngành và các chính quyền địa phương đối với yêu cầu chính đáng của các em.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh là tổ chức đại diện tiếng nói.
Nguyện vọng và thực hiện quyền giám sát việc thực hiện quyền trẻ em.